Liên quan tới công tác tiêm chủng cho trẻ em, dự kiến cho đến hết tháng 8 sẽ kết thúc chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên cả nước.
Để tạo miễn dịch cộng đồng trước khi vào năm học mới. Đó là thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cho đến nay đã có gần 1,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna được tiêm cho trẻ ở lứa tuổi này tại 63 tỉnh thành phố.
Và chưa ghi nhận trường hợp nào phản ứng nặng. Tỷ lệ phản ứng sau tiêm đối với nhóm tuổi này tại nước ta là 5%.
Thấp hơn nhiều so với thông báo của nhà sản xuất cũng như là thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là các nước đã triển khai.
Như tại Hà Nội chỉ có 12 trên tổng số 150.000 trẻ em đã tiêm có phản ứng nhẹ.